Liên quan đến vụ phá rừng với quy mô lớn xảy ra tại xã Chư Giang, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk mà truyền hình Nhân dân đã đưa tin.
Sáng ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam các cán bộ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK để điều tra.
Bốn cán bộ bị bắt là Đào Thanh Hướng, 51 tuổi, Nguyễn Hữu Thọ, 48 tuổi, Lưu Minh Thanh, 35 tuổi và Nguyễn Văn Tuân, 33 tuổi.
Tất cả đều công tác tại phân trường 1 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK.
Cả 4 người này bị bắt để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ phá rừng tại lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Trước đó, ngày 18 tháng 8 năm 2019, tại lâm phần này, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ, mở rộng điều tra phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn, thu giữ gần 300 mét khối gỗ các loại từ nhóm 2 đến nhóm 8, tổng giá trị gần 1,2 tỷ đồng.